Chân tay của con người và đế giày, đế dép. Và với những cái thương tích này thì đã làm cho nạn nhân bị nhiều tổn thương ở bên trong nội tạng và dẫn tới cái chết.
Kết quả khám nghiệm giám định tâm thần cho thấy nạn nhân bị chấn thương, sưng, tím và có những vết xước tại các vùng mặt, mắt, thái dương, cổ, vai.
Khám nghiệm tử thi bên trong cho thấy nạn nhân bị chấn thương sọ não nặng, rạn nứt hộp sọ, chảy máu bán cầu đại não, chấn thương ngực, dập vỡ gan, chảy máu toàn bộ khoang ổ bụng.
Nguyên nhân tử vong là đa chấn thương, sốc mất máu không hồi phục, thời gian chết khoảng dưới 24 giờ.
Nạn nhân được xác định là Dương Văn Lường, sinh năm 1962, trú tại xã Bá Hiến, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
nguyên nhân tử vong là dương văn lường sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi hai chú tể sa bá hiến huyện bình xuyên tỉnh vĩnh phúc
Theo phương án 1 về khả năng án mạng xảy ra do giết người cướp tài sản.
đồng hồ xe mô tô là những vật dụng cá nhân của người bị hạ

Tại sao đối tượng nếu mà nhằm tấn công để mà tước đoạt mạng sống, để lấy tài sản thì tài sản vẫn còn, đúng không ạ? Thì cái này chúng ta phải xoáy sâu vào nhiều mối quan hệ khác. Lực lượng cảnh sát hình sự đã tích cực truy tìm các manh mối thông tin.
Vì có rất nhiều nguồn thông tin khác nhau cho nên là.
Chúng tôi đã phải rất khó khăn trong công tác xác minh ban đầu.
Tuy nhiên là nó chưa mang lại hiệu quả, nhiều lúc cảm thấy là vụ việc rất là bế tắc.
Sau khi củng cố chứng cứ, khai thác các nhân chứng và người dân trong vùng.
Các điều tra viên báo cáo không có căn cứ.
Xe máy là chúng ta bước đầu là chúng ta xác định là của nạn nhân, đúng không ạ? Và đây là xác định ban đầu của chúng ta là khách đến nghỉ. Những dấu vết đó thì đề nghị là các đồng chí là phải khẩn trương. Nếu tính toán chúng ta làm được ngay ở đây chúng ta làm, mà không làm được chúng ta phải gửi ngay xuống C54. Nội dung thứ hai là có thể là giết người do trong quan hệ làm ăn kinh tế, nợ nần tiền bạc dẫn đến là giết người. Thì ông này cũng đang làm một cái doanh nghiệp sản xuất gạch và vận tải. Thì cái mũi này thì cũng phải xác minh sâu để chúng ta loại không loại về cái nợ nần kinh tế hoặc là do làm ăn kinh tế dẫn đến cái vụ án. Mũi trinh sát và điều tra thứ hai điều tra theo phương án nghi vấn giết người do mâu thuẫn trong làm.

nội dung thứ hai là có thể là giết người do trong quan hệ làm ăn kinh tế nợ nần tiền bạc dẫn đến giết người

Một trinh sát đã đến nhà nghỉ An Kiều, nơi xảy ra vụ án mạng, để thu thập thêm thông tin từ chủ nhà là anh Nguyễn Văn Hiếu. Nhưng lúc khách đến thuê, anh Hiếu không có.

họ đã xác minh thông tin qua người cùng kinh doanh với nạn nhân rồi bản hàng
số ông lường ở bãi yến bình xuyên ấy thì anh có quan hệ quen biết gì với ông hay không
xưa là ông ấy làm do gạch

gạch không làm gạch nữa là lấy gạch
Gặp gỡ những người đã từng có quan hệ thân thiết với nạn nhân. Trước thì em thỉnh thoảng.
Gặp nhưng bây giờ thì không liên lạc nữa rồi ạ. À, thế à? Ông có mâu thuẫn hay nợ nần gì với ai ở ngoài xã hội? Ừ, không anh ạ, vấn đề này em không biết.

đúng là anh lấy lần nào là anh thành phát nợ nần đấy
Kết quả không có mâu thuẫn, không có khả năng gây án. Chính xác như điều tra viên là các ông rà soát toàn bộ cái dọc tuyến.
Quốc lộ 2 này từ Tiền Châu Phúc Yên và trên này.
Có thể nói là từ thành phố Yên.
Là trong cái thời.
Điểm xảy ra cái vụ án thì những phương tiện.
Nào nghi vấn.

nên là việc đầu tiên là phải đi giả soát thu thập những cái thông tin
thứ hai nữa là nhiều người người ta cũng có thể biết thông tin

Kỹ thuật hình sự PC 54 công an tỉnh Vĩnh Phúc đã có những thông.
Tin ban đầu về kết quả giám định dấu vết đường vân, nhất là vân tay. Giám định.
hai vợ chồng hay cãi nhau đi cùng
Và các số liên lạc trong danh bạ.

Thì là nhìn cái hình chung là dấu vết rất là có hình.
Chung là giống với lại ngón cái phải của.
cái cô cũng thôn xóm đấy
Của ông Lường với một đối tượng nữ. Đối.

về nghi án giết người do mâu thuẫn trong làm ăn
Phút thì có một cuộc gọi cuối cùng cho đối tượng.

Sau đó xe này đi về khu vực hiện trường hướng thị.
cái vụ án thì chưa xác định được cái đối tượng gây ra

nó là một trong hai những địa bàn mà

đồng ý chí cái lối mà nó đi vào trong nhà nghỉ
ngày tiếp tục vào một đoạn sâu thì nó cũng kết thúc
Đây chính là đối tượng đã vào nhà nghỉ và hẹn nạn nhân tại phòng ba.
nhưng mà nó đi vào sâu thì nó ra các khu dân khác

Rất nhanh và bất kể ngày đêm là.
Trước khi khách báo sự việc.
Anh Nguyễn Mạnh Hiếu.
Chủ nhà nghỉ An Kiều.
Cũng giật mình thức giấc.
Khi đang ngủ tầng 1.
Bởi nhiều tiếng động mạnh phát ra từ tầng 3.
Anh cẩn trọng rủ anh Nguyễn Ngọc Sơn.
Người cùng thị trấn lên phòng 304.
Xem việc gì xảy ra.
Sau cái chết của chồng được 2 năm.
Giờ đây bà Lan đang trong thời gian thụ án.
Lúc này bà muốn tránh mặt.
Tất cả những ai biết chuyện.
Và không muốn nhắc lại chuyện cũ.
Là một con người khá hiểu biết về pháp luật và cũng rất quyết đoán trong nhiều việc.
Nhưng ở cái vụ án này thì cái mục đích cuối cùng của bà là không phải là giết ông Lường.
Mà là bà là muốn dằn mặt để mà cho Lường tỉnh ngộ, bỏ cái thói trăng hoa trai gái.
Nhưng mà do cái điều hành của bà nó không theo ý, cho nên là dẫn đến cái hậu quả các đối tượng đã đánh chết ông Lường.
Những giọt nước mắt muộn màng, những nỗi đau chưa hết.
Và người đàn bà hiên ngang một thùa nay lầm lối đi trong đêm một mình.
Bị quản chế tại địa phương, chiếc xe kia là phương tiện để bà đi lại và tránh tiếp xúc với nhiều người.
Giờ đây bà kiểm soát mọi thứ tốt hơn những gì đã xảy ra cách đây 2 năm. Lúc đó là tôi có gọi điện, thì hồi đầu thì nó đổ chuông mà.
Do thông tin về các mối quan hệ của Nguyễn Đức Thọ gần như là con số.
Nên cơ quan điều tra tập trung chủ yếu vào các mối quan hệ của Trần Quang Hiển.
Hàng loạt các mối quan hệ từ gia đình, tình cảm, bạn bè.
Đến các mối làm ăn của Trần Quang Hiển.
Đều được các trinh sát bí mật khéo léo tiếp cận.
Xác minh thời gian biểu trong tháng 12 năm 2000.
Sự kiên trì của các trinh sát nắm tại nơi sinh sống của đối tượng tình nghi.
Sau cùng cũng cho kết quả.
Khi một người dân cho biết.
Sáng ngày 7 tháng 12 năm 2018.
Có thấy một chiếc xe ô tô đi tới nhà Hiển.
Sau ít phút lại rời đi cùng với Hiển.
Và một chiếc túi du lịch màu xanh.
Chiều cùng ngày, Hiển về nhà.
Nhưng không đi cùng chiếc xe ô tô.
Đến đón anh ta từ lúc sáng.
Trong khi cơ quan điều tra công an thành phố Bảo Lộc.
Đang xử lý nguồn tin mới.
Thì ngày 9 tháng 12 năm 2018.
Có thông tin.
Tại km số 189 cộng 100.
Quốc lộ 55.
Thôn Dakuri.
Xã Đa My, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Phát hiện một túi bạc màu xanh bốc mùi hôi thối.
Khu vực này là một con dốc.
Nó cũng không tương đối dài, khoảng 500 mét.
Thì ở phía.
Ta luy bên tay.
Ta luy âm ở bên tay phải.
Theo hướng đi từ Lâm Đồng về tỉnh Bình Thuận.
Để ghi nhận được lại.
Tình trạng của cái hiện trường.
Chúng tôi phải sử dụng dây.
Và cho cán bộ chiến sĩ.
Đi theo dây thòng xuống.
Và chụp ảnh ghi nhận lại.
Tình trạng của cái bao.
Cũng như là.
Khu vực xung quanh.
Sau đó thì chúng tôi huy động lực lượng là.
Kéo cái bao tải này lên.
Bằng cách là sử dụng dây thừng.
Buộc xung quanh bao tải và đưa lên.
Quá trình kéo thì cũng rất là khó.
Phải đảm bảo yêu cầu là không được phá hủy cái hệ thống dấu vết.
Hạn chế tốt nhất tối đa.
Cái việc phá hủy dấu vết.
Nên là chúng tôi không thể làm nhanh.
Mà rất phải thận trọng.
Khi mà đến hiện trường thì chúng tôi phát hiện.
Một cái bịch ni lông.
Mà nó có dạng kiểu dạng bạt.
Mà người ta được thiết kế.
Thành cái túi dạng hình vuông.
Mà các cái cơ sở quần áo.
Người ta hay dùng để đựng đồ.
Cái túi ni lông nó được bọc rất kỹ.
Được kéo khóa vào bên ngoài.
Còn được buộc cố định lại nữa.
Vụ việc được phát hiện tại khu vực.
Giáp danh giữa hai tỉnh.
Nên công an tỉnh Bình Thuận và Lâm Đồng.
Đã cùng có mặt tại hiện trường.
Phối hợp khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi.
Thông tin về việc phát hiện chiếc túi du lịch màu xanh.
Lập tức thu hút sự chú ý của công an thành phố Bảo Lộc.
Một tổ nhận nhiệm vụ xuống hiện trường.
Để thu thập thông tin.
Phía bên ngoài thì chúng tôi.
Có ghi nhận lại một số dấu vết dịch.
Dịch màu nâu đỏ.
Thì nó chảy và nó thấm.
Từ phía trong ra ngoài.
Còn lại thì cũng không có dấu vết gì đặc biệt.
Sau khi khám nghiệm ban đầu.
Chúng tôi đã mở rộng hiện trường.
Và ra khu vực xung quanh.
Ra hai bên đường.
Và cũng như hay lên lên đỉnh dốc.
Và xuống dưới chân dốc.
Tuy nhiên cũng không phát hiện gì thêm.
và cũng như lên đỉnh dốc
Không phát hiện được hung khí.
Hay là công cụ gì có liên quan.
Khu vực đây là một khu vực đồi núi.
Và hoàn toàn là vắng dân cư.
Xung quanh đó là rất.
Hầu như là không có nhà dân.
Đây là khu vực rừng núi.
Rất ít người qua lại.
Khi mở khóa kéo.
thấy bệnh nhân
Trong có một bao tải màu xám đen.
Bên trong bao tải là xác của một nam giới.
Đang trong giai đoạn phân hủy.
Nạn nhân mặc một áo sơ mi trắng.
Quần tây màu đen.
Phía dưới đáy túi.
Thấy một áo mưa màu vàng.
Các vết bầm tím nhiều.
Ở tay chân.
Và một số chỗ khác.
Trên cơ thể tử thi.
Thì nó chứng minh được rằng nó.
Là nạn nhân này.
Có chịu một cái tác động bạo lực.
Và cái tổn thương này.

thì theo đánh giá
Nó do tác động của một cái vật tày.
Và tác động nhiều lần.
Kết quả giải phẫu tử thi ghi nhận.
Vùng ngực nạn nhân.
Chứa chất dịch màu nâu đen.
Phổi, khí quản sung huyết.
Lực lượng khám nghiệm thu các mẫu vật.
Để tiến hành trưng cầu giám định.
Trước khi đưa ra kết luận cuối cùng.
Về nguyên nhân tử vong của nạn nhân.
Cùng lúc với việc xác định nguyên nhân nạn nhân tử vong.
Thì các điều tra viên, trinh sát viên.
Đồng loạt tỏa đi nhiều hướng.
Để tìm manh mối về danh tính người xấu số.
Song song với đó.
Cơ quan điều tra cũng ra thông báo.
Tìm kiếm thân nhân của nạn nhân.
Đồng thời tổ chức để các gia đình có người thân mất tích.
Là nam giới.
Trong độ tuổi từ 25 đến 40 tuổi.
Tới nhận dạng.
Sau quá trình giải phẫu tử thi.
Thì kèm theo thực hiện các xét nghiệm tiếp theo.
Thì có thể đánh giá được cái nguyên nhân chết.
Đó là do suy hô hấp.
Đó là hậu quả của các cái tổn thương.
Do bị đánh.
Liên tiếp vào người.
Lúc này tại công an thành phố Bảo Lộc.
Một tổ cán bộ.
Vẫn duy trì việc xác minh nguồn tin.
Về chiếc ô tô xuất hiện tại nhà đối tượng.
Trần Quang Hiển sáng ngày 7 tháng 12.
Sau khi xác minh.
Sàng lọc hàng trăm nguồn tin.
Cuối cùng, các trinh sát cũng tiếp cận được Phan Thành Nguyên.
Người đã điều khiển xe ô tô.
Đến nhà Hiển sáng ngày mùng 7.
Gia đình bà Hiên cũng tham gia nhận dạng nạn nhân.
Nhưng thật khó để chắc chắn.
Nhưng thật khó để chắc chắn.
Người xấu số đó là anh Nguyễn Đức Thọ.
Vì tử thi đã phân hủy phần lớn.
Để chứng minh mối liên quan giữa Nguyễn Đức Thọ.
Và nạn nhân xấu số.
Được phát hiện tại đèo Daguri.
Lực lượng kỹ thuật hình sự.
Đã lấy mẫu vật từ người thân của Thọ.
Để trưng cầu giám định.
Nhằm xác định huyết thống.
Lái xe Phan Thành Nguyên.
Được triệu tập đến cơ quan điều tra.
Để khai báo về thời gian biểu.
Trong ngày 7 tháng 12.
Khoảng 7 giờ hơn á, 7 giờ sáng hơn.
Thì Hiển gọi cho tôi là nhờ.
Thuê giùm một chiếc xe.
Thì tôi mới nói là.
Để gọi thử coi có xe nhà không.
Thì mới trả lời được.
Thì mới gọi cho bên nhà xe.
Thì nó có xe nhà.
Thì mình gọi lại cho Hiển là có xe nhà đó.
Chừng nào đi? Nó bảo đi bây giờ.
Mình mới hỏi là có người lái chưa?
Chưa có người lái thì anh lái vô không? Anh kêu anh lái giùm luôn.
Thì mình mới xuống mình lấy xe.
Thì để đi vào.
Thì Hiển đã chạy vào trong nhà bố của Hiển.
Bố Hiển thì mình mới lùi xe vào.
Thì thấy.
Hiển mới kéo.
Một cái túi màu xanh ở trong nhà đi ra.
Thì mình thấy kéo lệch sạch dưới đất á.
Hiển bảo mở cốp.
Thì mình mở cốp lên xong.
Rồi mới phụ Hiển đây.
Nhấc cái túi bỏ lên sau cốp xe.
Kết quả giám định ADN.
Của người thân anh Nguyễn Đức Thọ cho thấy.
Cùng kiểu gen với nạn nhân xấu số.
Điều này đồng nghĩa.
Nạn nhân phát hiện dưới chân đèo Daguri.
Chính là anh Nguyễn Đức Thọ.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Hộ khẩu thường trú ở xã Đambri.
Thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Thực tình mà nói.
Tôi ở nhà đây mà.
Rồi khi người mệt mệt mà.
Cho nên nghĩ rằng là.
Con mình nó đi làm.
Chứ đâu có nghĩ ra.
Cái vấn đề phức tạp như vậy.
Hỏi giờ đi đâu?
Bỏ đi Phan Thiết.
Hiển mới lên xe.
Ngọc mới lên ngồi đằng trước.
Khiển ngồi băng ghế sau.
Thì đi theo đường quốc lộ 55 á.
Đi đường vào Lộc Nam, Lộc Thành á.
Thì tới gần.
Lập Thành thì mình mới hỏi là.
Cái gì trong túi mà nặng vậy?
Hành lý gì mà nặng vậy?
Thì cũng bảo là.
Mới thịnh thằng với cái trong.
Mình nói chắc người thì mang vô nghĩa địa mà để.
Mày bỏ vứt ở đâu đây?
nó không chịu nó cứ một hai bắt dở cái cơp xe lên

tố năm thôn đa guri xã đa mơ ri

thì nguyên dừng xe theo yêu cầu của hiển

Tổng hợp các tài liệu thu thập được tới lúc này.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Lâm Đồng nhận định.
Đây là một vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Nhiều khả năng cái chết của nạn nhân Nguyễn Đức Thọ.
Có liên quan đến đối tượng Trần Quang Hiển.
Và đồng bọn.
Nên đã yêu cầu công an thành phố Bảo Lộc.
chuyển toàn bộ hồ sơ lên cơ quan điều tra công an tỉnh lâm đồng
chuyển toàn bộ hồ sơ lên cơ quan điều tra công an tỉnh lâm đồng
để thủ lý điều tra theo thẩm quyền
Điều tra theo thẩm quyền.
nhận định việc lấy lời khai của nhân vật tên ngọc
Nhận định việc lấy lời khai của nhân vật tên Ngọc.
người đi cùng hiển và nguyên đến đèo đa cù ri

sáng ngày bảy tháng mười hai sẽ nhanh chóng làm sáng tỏ được hành vi của trần quang hiển
Hai sẽ nhanh chóng làm sáng tỏ được hành vi của Trần Quang Hiển.

Tuy nhiên, quá trình bám nắm tại nhà đối tượng cho thấy.
Ngọc sống chung cùng Hiển và hành tung của đối tượng cũng rất khó.

Nếu tiếp cận Ngọc thì nhiều khả năng sẽ đánh động đến Hiển.

Nhận từ công tác đấu tranh với tội phạm ma túy ở thành phố Bảo Lộc trước đó cho thấy.
Hiển thường không chấp hành lệnh triệu tập của cơ quan chức năng.
hiển thường không chấp hành lệnh triệu tạp của cơ quan chức năng
Nhà đối tượng này thì.

Nhà thì ở cạnh nhà bố mẹ.
Nhưng mà hai cái lưng nhà là quay vào vào.

Nhà đối tượng này thì có.
Cửa thì luôn luôn đóng.
Cổng cũng luôn khóa.
Đi ra đi vào thì đều do trực tiếp đối tượng này là khóa cửa.
Và phía trước cái cánh cổng nhà thì có đặt camera để quan sát trong nhà.
Nếu đúng người quen biết thì đối tượng mới ra mở cửa.
Đối tượng Hiển là đối tượng có sử dụng ma túy.
Và chúng tôi đánh giá là cái anh này là anh ấy cũng rất hay tàng trữ ma túy để anh ấy sử dụng.
Thế nhưng mà do cái thủ đoạn của anh là rất tinh vi.
Nhà anh nó ở một cái khu biệt lập.
Anh ấy giống như một cái lô cốt.
Nó tức là hai ba bốn cái lần rào sắt, cửa sắt.
Đặt camera theo dõi 24/24.
Và cũng có những cái loại camera mà khi mà ta ngắt nguồn điện lưới đi thì nó cũng vẫn hoạt động được.
Thế nên là đó là một trong những cái khó khăn cho cơ quan công an trong việc nắm tình hình này.
Tôi xác định là cái việc là khi bắt giữ đối tượng cực kỳ nguy hiểm.
Quá trình đánh bắt là anh em cũng hết sức là đề phòng đối tượng chống trả.
Việc sử dụng hung khí, vũ khí nóng có thể là gây.
qua cái công tác
nắm tình hình này là một cái khó khăn cho cơ quan công an trong việc nắm tình hình này
Qua cái công tác.
nắm tình hình này là một cái khó khăn cho cơ quan công an trong việc nắm tình hình này
qua cái công tác

qua cái công tác

Cùng thời điểm khống chế bắt giữ đối tượng Trần Quang Hiển.
Một tổ trinh sát khác cũng áp giải thành công đối tượng Trịnh Thị Ngọc.
Bồ của Hiển tới cơ quan điều tra.
Vì như cơ quan công an đang tiến hành xác minh về cái tin báo đó.
Sau khi Trần Quang Hiển thừa nhận hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cơ quan điều tra lập tức tiến hành khám xét khẩn cấp nhà đối tượng.
Tại đây, nhiều bí mật đã được phơi bày.
Quá trình khám nghiệm thì chúng tôi đã ghi nhận được rất nhiều cái vết chất màu nâu đỏ.
Ở trên nền tường, tại nhiều vị trí trong nhà.
Thì qua test nhanh thì chúng tôi xác định đây là máu người.
Chúng tôi nhận định thì hiện trường này đã được các đối tượng dọn dẹp rất kỹ.
Các đối tượng có sử dụng hóa chất tẩy rửa để tiến hành làm sạch toàn bộ phần nền nhà.
Tuy nhiên là do một số dấu vết còn lại ở các vị trí khuất trên tường và góc nhà thì các đối tượng không lau hết được.
Qua đó thì chúng tôi xác định là khu vực này là khu vực xảy ra hành vi phạm tội.
Tại căn nhà của đối tượng Trần Quang Hiển này thì chúng tôi tìm thấy rất nhiều loại vũ khí, công cụ.
Như là gậy cao su, dao, kiếm, đao, mác và gậy gỗ, rất nhiều loại.
Tại cái phòng ngủ thứ nhất thì chúng tôi nhìn thấy là có những công dụng cụ được sử dụng vào mục đích sử dụng ma túy.
Tầm 9-10 giờ thấy mắt của ổng nó cứ kiểu một bên mở, một bên chớp chớp chớp kiểu thôi ấy chị.
Thì em mới kêu, em mới vô, em mới bảo với Hiển là anh ra coi thử coi là anh Thọ anh.
em mới vô em mới bảo em mới bảo em mới bảo
Em chỉ lúc em sợ thì em ra em mới lấy cái chân của em chỉ đụng nhẹ vô cái chân của anh thôi thì em thấy lạnh ngắt rồi.
Thì em mới vô em bảo là hình như là Thọ chết rồi.
Thì lúc đó Hiển mới ra, Hiển mới gọi Thọ. Thì lúc đó Thọ gọi không được nữa.
Sử dụng linh hoạt các tài liệu đã thu thập được.
Kết hợp với lời khai của các đối tượng liên quan.
Qua hơn 48 giờ liên tiếp đấu tranh.
Cuối cùng, đối tượng Trần Quang Hiển cũng phải cúi đầu thừa nhận hành vi cùng ba đối tượng.
Lê Hoàng Anh Tuấn, Nguyễn Vũ Vạn, Lê Đăng Quý trực tiếp gây ra cái chết của Nguyễn Đức Thọ.
Dạ, chỉ mục đích gọi đến chỉ gọi.

Thì gọi điện thoại cho anh Hiển bảo em đã đến nhà anh.
Và anh Hiển là cho Ngọc là người yêu của anh Hiển đi ra mở cổng.
Đi ra mở cổng thì đồng thời có anh Tuấn, anh đi taxi đi đến.
Tôi và anh Tuấn đi cùng nhau đi vào trong nhà anh Hiển.
Vừa vào đến nhà anh Hiển thì tôi thấy anh Thọ đi xe.
Điều khiển xe máy màu đen.
Đi đến cổng thì anh Hiển nhờ tôi ra mở cửa cho anh Thọ.
Thì anh Thọ cùng tôi đi vào nhà.
Vào nhà anh Hiển thì anh Hiển đi từ trong phòng ngủ ra và.
Tay phải cầm gậy cao su đánh anh Thọ.
Anh Hiển đánh anh Thọ sau đấy rồi đến anh Tuấn đánh anh Thọ.
Và sau đấy là tôi có dùng cây đánh anh Thọ hai cái vào tay.
Tôi vừa đến là Thọ cũng đến.
Tôi không biết là Thọ đến làm gì, tôi không biết.
Thì tôi chỉ biết là Thọ thì cũng cũng cũng biết Hiển thôi.
Thôi, tôi cũng không biết là quan hệ như thế nào.
Mà ngày trước tôi có ghé chơi thì tôi có thấy Thọ là ở nhà Hiển.
Khi đến là anh Hiển là đánh Thọ.
Lúc đầu thì tôi không biết nguyên nhân.
Nhưng mà đến khi mà tôi nghe anh Hiển bảo là thuốc đó ở đâu mà có.
Rồi mày có biết tao tốn bao nhiêu tiền với thời gian tao mới có sức khỏe như thế này không?
Thì lúc đó tôi mới nghĩ là chắc là Thọ cho Hiển uống thuốc.
Độc hay là như thế nào đó.
Thì tôi chỉ nghĩ là thuốc độc thế thôi.
Thì tôi mới bực, thì tôi mới đánh Thọ thôi.
Tôi chỉ đạp như thế nhưng tôi không nghĩ đến là có thể gây ra vết thương nặng như vậy.
Chiều hôm đó đi làm về thì có cuộc điện thoại của anh Hiển gọi.
Thì nó rủ ra chơi.
Thì cũng vừa đi làm về thì ở phòng trọ thì cũng ở một mình.
Ra chơi thì cũng vô tình thấy là anh Hiển cầm cây gậy cao su đánh Thọ như vậy.
Thì tôi thấy là giữa tình người với tình người thì tôi chỉ có giật cây gậy trên tay anh Hiển xuống.
Cậu gõ vào đầu gối một cái.
Lúc đó thì tôi không nghĩ là nó nghiêm trọng đến như vậy.
Cái đối tượng chủ yếu trong cái vụ án này là Trần Quang Hiển.
Có cái mối quan hệ với nạn nhân là cái mối quan hệ xã hội, là anh em với nhau ở ngoài đường.
Trong cái mối quan hệ đó thì giữa anh Hiển và anh Thọ.
Có cái quan hệ tình cảm với nhau thì anh em với nhau.
Thì khi mà anh Thọ đã có đưa cho anh Hiển một cái lọ thuốc.
Gọi là thuốc để tăng cường cái sức mạnh.
Cái bản lĩnh của người đàn ông thì.
Nhưng mà anh Hiển uống vào thì thấy nó bị đau đầu nhức mỏi.
Thì anh Hiển bắt đầu đặt vấn đề về cái lọ thuốc này.
Sau đó thì anh Hiển lại phát hiện ra cái mối quan hệ của chị Ngọc.
Chị Ngọc là người yêu của anh Hiển.
Thì thấy phát hiện anh Hiển phát hiện ra là chị Ngọc này có cái quan hệ tình cảm sau lưng anh Hiển.
Với anh Thọ và một người bạn của anh Thọ là anh Lộc.
Sau đó thì anh Hiển đã xảy ra cái sự việc là đánh anh Thọ và dẫn đến cái hậu quả như vậy.
Thọ với Lộc có quen chơi với em thì mới biết là Ngọc.
Chứ còn trước đó không biết Ngọc là ai hết.
Em coi là anh em của em, thân thiện của em mà.
Em chơi mà làm cử chỉ như vậy với em thì em có bực.
Lúc mà em bức xúc thì em chỉ có đánh giống như là bực đánh vậy thôi chứ.
Em không bao giờ em chủ ý là em giết.
Vào 22 h ngày 6 tháng 12.
Phát hiện nạn nhân ngừng thở.
Hiển và Ngọc điện thoại cho Hầu Phương Dương.
Chu Đình Đạt đến nhà để cùng bỏ xác nạn nhân vào túi.
Và cùng lau dọn hiện trường.
Sáng hôm sau, Hiển gọi Phan Thành Nguyên đánh xe ô tô tới.
Rồi cùng Trịnh Thị Ngọc đem xác nạn nhân đến đèo Daguri phi tang.
Trong vụ án này, ngoài các đối tượng Hiển, Tuấn, Quý, Vạn trực tiếp tác động tới cái chết của nạn nhân Thọ.
Thì bốn đối tượng còn lại là Ngọc, Dương, Đạt và Nguyễn.
Hoặc chứng kiến hoặc biết việc làm phi pháp của Hiển.
Nhưng tất cả đều im lặng.
Lý do của các đối tượng là ngại va chạm, sợ bị trả thù hoặc lệ thuộc vào ma túy.
Nhưng tuyệt nhiên không một ai mảy may nghĩ việc làm của mình không những vô nhân tính.
Mà còn vi phạm pháp luật hình sự.
Cái đối tượng như Đạt hay Dương thì cũng đều có cơ hội để mà tố giác cái hành vi của anh Hiển với cơ quan điều tra.
Thì khi mà nếu mà tố giác như vậy thì lại sẽ không bị, không khả năng là sẽ không xem xét.
cái hành vi của anh hiển
Trách nhiệm hình sự đối với cái vụ án này nữa.
Thế nhưng mà những cái anh Dương, anh Đạt lại không chọn cái hướng đó thì mà chọn cái hướng im lặng.
Thì người ta phải đối diện với cái hành vi vi phạm thôi.
Hành vi của các bị cáo lần lượt phải trả giá.
Trần Quang Hiển nhận mức án chung thân cho hai tội danh giết người và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Lê Hoàng Anh Tuấn, 20 năm tù về tội giết người.
Nguyễn Vũ Vạn 7 năm tù về tội cố ý gây thương tích hoặc.
Gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cùng tội danh này, Lê Đăng Quý nhận hình phạt 3 năm tù.
Bị cáo còn lại gồm Trịnh Thị Ngọc, Hầu Phương Dương, Chu Đình Đạt, Phan Thành Nguyên.
Lần lượt nhận mức án từ 2 tới 3 năm tù về tội danh che giấu tội phạm.
Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ nhặt và nghi ngờ chưa rõ căn cứ.
Mà các đối tượng đã xuống tay không thương tiếc với ngay cả những người từng quen biết.
Điều này một lần nữa là lời nhắc nhở mọi người về sự thận trọng trước khi bắt đầu một mối quan hệ.
Ngoài ra, đây cũng là hồi chuông cảnh báo tới các bậc phụ huynh.